Giới chức Hàn Quốc cho biết ít nhất 5 người đã thiệt mạng trong vụ rơi trực thăng tại huyện Yangyang, tỉnh Gangwon, thuộc vùng ven biển phía đông nước này vào ngày 27 tháng 11.
Năm nạn nhân bao gồm một phi công 71 tuổi, một thợ máy 54 tuổi, một người ở độ tuổi 20 và hai phụ nữ.
Nhà chức trách đang tiến hành xác định danh tính các nạn nhân.
Phương tiện gặp nạn là trực thăng S-58T do nhà sản xuất máy bay trực thăng Sikorsky của Mỹ sản xuất và được chính quyền địa phương huyện Yangyang thuê.
Thủ tướng Han Đắc-su đã chỉ đạo Cục Lâm nghiệp Hàn Quốc cùng chính quyền địa phương phối hợp xử lý hậu quả vụ tai nạn và hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Ông cũng kêu gọi tăng cường giám sát các quy tắc an toàn nhằm ngăn ngừa những vụ tai nạn tương tự tái diễn.